Công an phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và bắt quả tang nhóm 6 thanh niên.
Thuê nhà nghỉ trên địa bàn phường để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, công an phường Tự An đã triển khai lực lượng đến kiểm tra một nhà nghỉ.
Tại đường Thăng Long, phường Tự An. Qua kiểm tra, công an đã phát hiện bắt quả tang nhóm 6 nam thanh niên nữ.
Đang tụ tập và sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Các thanh niên bị bắt đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Krong Anna Krong Pak của tỉnh Đắk Nông.
Qua xét nghiệm, cả 6 người đều dương tính với chất ma túy.